Sáng hôm qua ngày 18 tháng 5 tại Bảo tàng Lịch sử Quốc gia đã diễn ra lễ khai mạc triển lãm chuyên đề.
Chủ tịch Hồ Chí Minh với giai cấp công nhân và tổ chức công đoàn Việt Nam.
Đây là hoạt động nhân kỷ niệm 130 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Triển lãm do Bảo tàng Lịch sử Quốc gia và Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam phối hợp tổ chức.
Triển lãm trưng bày hơn 200 tài liệu hiện vật gồm 3 nội dung.
Sự hình thành và phát triển giai cấp công nhân và tổ chức công đoàn Việt Nam.
Sự quan tâm của Chủ tịch Hồ Chí Minh dành cho giai cấp công nhân và tổ chức công đoàn Việt Nam.
Và giai cấp công nhân, tổ chức Công đoàn Việt Nam làm theo lời Bác.
Triển lãm cũng giới thiệu các hình ảnh hiện vật của 19 tập thể cá nhân xuất sắc.
Đại diện cho những tấm gương ưu tú khắp mọi miền đất nước.
Triển lãm nhằm nêu bật những tình cảm của Bác Hồ với cán bộ, công nhân, tổ chức công đoàn.
Từ đó nâng cao vai trò trách nhiệm của công nhân, công đoàn để tiếp tục thực hiện sứ mệnh.
Trong thời kỳ mới, hội nhập và phát triển.
Triển lãm kéo dài từ nay đến hết tháng 8 năm 2019.